Kỉa trú tại xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ đã trở thành nạn nhân của các đối tượng mua bán người. Khi được lực lượng chức năng công an huyện Sìn Hồ giải cứu, lúc đó chị mới biết mình bị lừa bán, chứ không phải như lời các đối tượng hứa đưa về thăm gia đình để lấy làm vợ.
Một hôm có người tên là Cao gọi điện thoại cho tôi, bảo lấy tôi làm vợ và ngỏ ý muốn đưa tôi về thăm gia đình.
Tôi đồng ý và chuẩn bị khi Cao đón tôi bằng xe máy ở ngã ba Xeo Lèng thuộc xã Phìn Hồ, huyện Sìn Hồ.
Đang trên đường đi, được cơ quan điều tra phát hiện giải cứu, lúc đó tôi mới biết tôi bị lừa bán sang Trung Quốc.
Còn chị Thanh, thường trú tại xã Lùng Thàng, huyện Sinh Hồ, cũng có hoàn cảnh rất khó khăn.
Nắm được hoàn cảnh của chị, các đối tượng đã giả danh là chủ thầu công trình đi tìm người nấu cơm cho thợ với mức lương 5 triệu đồng một tháng.
Chị bị các đối tượng đưa sang Trung Quốc bán cho một người đàn ông làm vợ với giá 5.000 nhân dân tệ.
Sau thời gian lưu lạc nơi đất khách quê người, chị trốn được về Việt Nam và trình báo cơ quan điều tra.
Trước tình trạng mua bán người xảy ra trên địa bàn, lực lượng công an huyện Sìn Hồ đã vào cuộc một cách quyết liệt.
Để đấu tranh triệt xóa các đường dây mua bán người, đồng thời tuyên truyền đến người dân về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng mua bán người.
Nhằm trang bị kiến thức để người dân chủ động phòng ngừa.
Về các cái giải pháp thì theo chúng tôi là vẫn phải làm tốt cái công tác điều tra cơ bản và xác định được cái địa bàn dễ xảy ra cái tình trạng mua bán người trên địa bàn.
Để làm tốt được công tác phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm này.
Thì chúng ta vẫn phải.
Kiên trì tuyên truyền bằng nhiều hình thức đến mọi người dân để nắm được cái phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Cái thứ hai nữa là các lực lượng phải triển khai bám sát địa bàn, chủ động nắm tình hình.
Để kịp thời phát hiện và xử lý những các cái vụ việc liên quan đến bọn tội phạm mua bán người trên địa bàn.
Thực tế cho thấy hầu hết các nạn nhân thường nhẹ dạ cả tin, mới chỉ quen biết sơ sơ đối tượng.
Nhưng đã sẵn sàng bỏ nhà đi theo chúng.
Mặc dù lực lượng chức năng đã thường xuyên xuống địa bàn tuyên truyền về các phương thức thủ đoạn của bọn tội phạm buôn bán người.
Nhưng vì nhận thức hạn chế nên nhiều người vẫn trở thành nạn nhân cho bọn tội phạm này.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, ngày hôm qua mùng 10 tháng 6.
Công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã triệt phá thành công một ổ bạc lớn, tạm giữ hàng chục đối tượng cùng nhiều tài sản.
Tại nhà của Võ Tuấn, sinh năm 1970, trú tại xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, lực lượng công an đã bắt quả tang 18 con bạc.
Sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm hơn 33 triệu đồng.
Ba xe mô tô, 10 điện thoại di động, hai con dao Thái Lan và bộ dụng cụ dùng để đánh bạc.
Tối qua ngày 10 tháng 6 tại Bình Định, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ.
Phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông quốc lộ 19, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Và đội kiểm lâm cơ động thuộc Chi cục Kiểm lâm tỉnh làm rõ một vụ vận chuyển gỗ trái phép với giá trị lớn.
Tại quốc lộ 19 thuộc địa phận thôn Đồng Phó, xã Tây Thuận, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô biển số 47C 07593 do tài xế Nguyễn Văn Mạnh.
Sinh năm 1982, trú tại Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk điều khiển, đang trên đường đi từ Đắk Lắk đến Hà Nội.
Phát hiện trên xe có 18 hộp gỗ chắc gần 2 mét khối gỗ xẻ và 9 đôn ghế làm từ.
Gốc cây gỗ quý. Theo cơ quan chức năng, giá trị số gỗ này khoảng hơn 4 tỷ đồng.
Tại An Giang vào ngày 10 tháng 6, trên sông Hậu đoạn thuộc phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang một phương tiện thủy.
Vận chuyển số lượng lớn đường cát Thái Lan nhập lậu.
Phương tiện thủy trên không số hiệu do Lê Văn Tràng, sinh năm 1978, trú tại xã Bình Chánh, huyện Châu Phú.
Tỉnh An Giang điều khiển. Cùng đi để áp tải số đường trên là Nguyễn Văn Tú.
Sinh năm 1983, Võ Hải Đăng, sinh năm 1980, cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trên phương tiện có 200 bao khoảng 10 tấn đường cát do Thái Lan sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số đường trên được một đối tượng thuê vận chuyển.
Từ Campuchia về thành phố Cần Thơ, khi vừa đến khu vực giáp ranh giữa Cần Thơ và An Giang.
Thì bị lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang bị bắt quả tang.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong.
Tất cả nạn nhân đều là thành viên trong một gia đình.
Sau đây là những hình ảnh về vụ cháy mà phóng viên chúng tôi vừa ghi nhận được từ hiện trường.
Thời điểm hỏa hoạn xảy ra, trong ngôi nhà trên có 10 người trong một gia đình.
Năm người trên tầng 2 kịp thời chạy thoát, còn 5 người ở tầng 3 và tầng 1.
Đã không thể thoát thân. Cháu Dương Thùy Linh may mắn được người trong nhà đưa ra từ tầng 2, bàng hoàng kể lại sự việc. Lúc cháy thì mọi người kêu xong rồi bác cháu nghe thấy rồi bác cháu là dựng mọi người dậy và bác cháu mở cửa và đi ra, nhưng mà khói đen mù mịt quá nên bác cháu không ra được nên bác cháu đã.
Phá cửa và đóng cửa và tháo kính ra để đập cửa ra.
Ngôi nhà 4 tầng nơi xảy ra vụ cháy nằm sâu trong một con ngõ hẹp.
Sau khi phát hiện đám cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và người dân đã tìm mọi cách để phá cửa cứu các nạn nhân.
Tuy nhiên, do hệ thống cửa kiên cố cộng với sức nóng phát ra từ phía trong khiến cho công tác chữa cháy gần như không thể thực hiện được.
Có nghe nhưng mà không thể cứu được vì là cái cửa nó quá chặt.
Còn ở tầng 2 là ra.
Vợ chồng cái bạn Trung đấy là trốn ra được vì là bạn ấy đập cửa sổ để trèo sang bên nhà hàng xóm để ra ngoài.
Theo chủ quan của chúng tôi thì có thể là do điện và nó chảy, nó phát sinh ra tia lửa và chảy nhảy xuống thì xe máy để ngay ở bên dưới.
Và các anh biết đấy là cái nhà này nó diện tích rất nhỏ.
Nhà thì 4 tầng, trên tầng tum thì không có lối thoát nạn nào.
Và thứ hai nữa là khi mà đã cháy ở tầng 1 rồi thì khói bốc lên thì không có khả năng tự tự.
Tự thoát mà lại cửa thì khóa rất chắc chắn.
Vào sáng nay, thi thể 5 nạn nhân đã được đưa khỏi hiện trường. Đội xét nghiệm hiện trường của Công an thành phố Hà Nội đang triển khai thu thập chứng cứ để xác định rõ nguyên nhân gây cháy. Đại diện thành phố Hà Nội, ông Lê Hùng Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố đã.
đội xét nghiệm hiện trường của công an tp hà nội đang chuẩn thai thu thập chứng cứ để xác định rõ nguyên nhân cây cháy

Tại thành phố Hà Nội, hiện tồn tại hàng trăm nghìn căn nhà ống có thiết kế kiên cố, không có lối thoát hiểm.
Do vậy mỗi khi xảy ra các vụ cháy nổ thường gây ra thiệt hại nặng về người và tài sản.
Vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Tin quốc tế, cuộc truy tìm hai kẻ sát nhân bỏ trốn khỏi một nhà tù nghiêm ngặt của Mỹ đã mở rộng sang bang lân cận khi vụ việc đánh dấu kỷ lục vượt ngục lâu nhất trong lịch sử bang New York.
450 nhân viên hành pháp bang, liên bang và địa phương đang lùng sục khắp khu vực phía bắc công viên quốc gia Adirondack ở New York, mở rộng ra bang Vermont lân cận.
Theo cơ quan điều tra, trước khi cuộc vượt ngục hôm 5 tháng 6, Richard Marsh, 48 tuổi và David Sweat, 34 tuổi.
Đã thảo luận với nhau về việc đến bang Vermont, một bang nông thôn với những cánh rừng rậm rạp và những căn nhà gỗ nhỏ được thuê theo mùa.
Cảnh sát hiện cũng đang điều tra bà Tracy Mitchell, giám sát viên nhà tù Clinton, trước cáo buộc âm mưu lái xe đưa hai tù nhân tẩu thoát. Tuy nhiên, bà Mitchell đã từ bỏ ý định ngay sau đó.
Đây là cuộc vượt ngục và bỏ trốn lâu nhất trong lịch sử nhà tù bang New York, kỷ lục trước đó kéo dài chỉ 3 ngày.
Trong số 30 tù nhân bỏ trốn thành công suốt thập kỷ qua, có 60% sống trong tự do chưa đầy 6 giờ đồng hồ.
Cảnh sát kinh tế Italia đã bắt giữ 6 người và đưa vào danh sách điều tra hơn 20 người khác với những cáo buộc rửa tiền, làm sai lệch các phiên đấu thầu, làm giả mạo các hóa đơn tài chính và cấu kết với mafia.
Vụ việc trên nằm trong chuyên án Mafia thủ đô được chính quyền Roma mở ra kể từ cuối năm 2014 nhằm ngăn chặn và phá tan sự câu kết giữa các băng đảng tội phạm ở Italia với chính giới nước này.
Theo cơ quan điều tra, 4 trong số 6 đối tượng bị bắt là các chính trị gia địa phương có liên quan mật thiết đến.
Fabrizio Amore, một doanh nhân trong đường dây mafia thủ đô. Cảnh sát kinh tế Italia đã phát hiện gian lận của những người này trong một loạt các công trình mà thành phố thực hiện, trong đó có gói thầu trùng tu lại một phòng họp lớn ở tòa thị chính thành phố do Sở Văn hóa và Di sản Roma tổ chức đấu thầu.
Cho đến nay đã có gần 150 người bị bắt và điều tra kể từ khi vụ bê bối nổ ra vào cuối năm ngoái.
Đây là bê bối mới nhất liên quan đến sự cấu kết chặt chẽ giữa các hệ thống tội phạm ở Italia với chính giới nước này.
Vụ bê bối đã làm chấn động Italia khi.
Cho một loạt các quan chức từ cấp thấp đến cao của chính quyền thủ đô bị cách chức hoặc bị bắt, bị điều tra và làm cho đảng cầm quyền bị mất uy tín.
Trước đó, một thứ trưởng Bộ Nông nghiệp Italia đã bị điều tra trong chuyên án mafia thủ đô này.
Thủ tướng Ba Lan Ewa Kopacz vừa công bố thông tin cho hay ba bộ trưởng và phát ngôn viên Quốc hội nước này đã nộp đơn từ chức vì các tài liệu rò rỉ liên quan tới vụ bê bối nghe lén hồi năm 2014.